Tiếp tục các hoạt động thăm và chúc mừng Giáng sinh năm 2015.
Sáng nay, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương đã đến thăm và chúc mừng Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc.
Thay mặt Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc, Mục sư, Hội trưởng Hội Thánh Tin lành Việt Nam.
Nguyễn Hữu Mạc đã nhận bó hoa tươi thắm cùng lời chúc Giáng sinh an lành, hạnh phúc của đồng chí Trương Thị Mai.
Mục sư Nguyễn Hữu Mạc cho biết, trong những năm qua, Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc.
Và các vị chức sắc đã dẫn dắt giáo dân đồng hành cùng chính quyền địa phương.
Và các tầng lớp nhân dân góp phần phát triển đất nước.
Đồng chí Trương Thị Mai bày tỏ sự vui mừng và tin tưởng mục sư, các vị chức sắc, tu sĩ.
Và đồng bào giáo dân sẽ ngày càng gắn bó, thực hiện tốt chủ trương của Đảng, chính sách.
Pháp luật của nhà nước và đường hướng của Giáo hội Công giáo Việt Nam đã đề ra.
Sống phúc âm giữa lòng dân tộc để phục vụ hạnh phúc của đồng bào.